Tuy nhiên rằng là khi mà cái gì mới thì chắc chắn không bao giờ nó dễ dàng và thuận lợi, nhất là với trong lĩnh vực y dược học, các sản phẩm về y dược học mà lại sử dụng công nghệ nano.
Làm thế nào để chị Vân cũng như ekip của mình, các bác sĩ sẽ thuyết phục được người dân, những người khách hàng sử dụng rằng là cái sản phẩm này nó thực sự tốt cho sức khỏe, nó thực sự có hiệu quả?
Bởi vì cái gì mới về Việt Nam cũng luôn luôn có rất nhiều những câu hỏi nghi vấn, đặt câu hỏi rất là lớn, không chỉ là các nhà khoa học mà bên cạnh đó là cả người tiêu dùng nữa.
Rõ ràng họ cần phải có một cái bằng chứng xác thực nhất thì họ mới dùng.
Vậy thì những khó khăn, có những khó khăn hay những thuận lợi như thế nào khi mà những bước đầu tiên mà bác sĩ Vân cùng với lại những người đồng nghiệp của mình?
Những người luôn sát cánh cùng mình, các nhà khoa học nữa để đưa ra những sản phẩm đưa đến tay với người.
Những khách hàng họ sử dụng các sản.
Cái câu chuyện khó khăn và thuận lợi thì chắc có lẽ là tôi xin phép là chia sẻ một cái câu chuyện vui trong lĩnh vực marketing và cả cái lĩnh vực về kinh doanh đầu tư.
Thế là có một anh ấy được giao là bán quần bò Levi's ở các nước Ả Rập.
Thì có một bạn à, có một một một anh marketing đầu tiên anh ấy đến ấy, thì anh ấy nhìn thấy thì anh bảo, anh ấy về anh báo cáo là ở đây không có khả năng bán hàng.
Bởi vì người ta toàn mặc váy thôi.
Thế là hãng Levi's mới gửi một anh khác sang, một anh marketing khác sang, một nhân viên marketing khác sang.
Thì sang xong rồi về thì anh lại đưa ra một cái nhận xét là như thế này.
Thị trường vô cùng lớn, bởi vì là người ta chưa biết mặc quần.
Thì đấy chính là cái câu chuyện mà nó quay lại cái câu chuyện về dược liệu tự nhiên kết hợp với nano.
Thì cái gì mới cũng là cái.
Nó sẽ đi kèm hai thứ.
Một là khó khăn và hai là thuận lợi.
Nhưng mà với hướng là tôi từ xưa đến nay thì bao giờ tôi cũng nhìn cái hướng thuận lợi trước.
Tại sao thuận lợi?
Là bởi vì nó là mới.
Cái nữa là mình hoàn toàn làm chủ về công nghệ và dược liệu.
Không có cái gì sướng bằng làm chủ về công nghệ và dược liệu.
Bởi vì trên thế giới đắt nhất là công nghệ.
Công nghệ. Vâng.
Và thực ra ví dụ như thế này.
Anh sản xuất ra một cái cốc ấy.
Giá thành cái cốc thì không đáng là bao nhiêu đâu.
Nhưng mà cái tiền để làm ra cái khuôn nó mới đắt.
Thì đấy chính là thuận lợi.
Và thêm một cái nữa.
Đấy là gì ạ?
Là thực sự là sản phẩm nó rất tốt.
Bản thân tôi thì tôi cũng phải chia sẻ là bắt đầu từ khi mà bố tôi ra sản phẩm nano.
Ông nghĩa ra sản phẩm nano.
Tôi xin phép là giới thiệu luôn là giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa thì là cụ thân sinh của tôi.
Thì ngay lập tức từ đầu là chúng tôi dùng sản phẩm và rất tốt.
Và sau đấy thì.
Tôi nghĩ rằng là những cái gì mà đã tốt rồi thì mình có trách nhiệm và nghĩa vụ để đưa những cái sản phẩm đấy đến với mọi người.
Và cũng có cái trách nhiệm và nghĩa vụ đấy là làm thế nào để những cái điều tốt nhất đấy được chia sẻ trong cộng đồng.
Thì đấy là những cái thuận lợi.
Thế còn thử thách chứ không phải là khó khăn.
Thì nó là cái câu chuyện liên quan đến cái gọi là hiểu biết về công nghệ nano cũng như là hiểu biết về sản phẩm nano.
Có một cái ở đây thì tôi cũng không nói rằng là lỗi do người tiêu dùng hay là lỗi do truyền thông.
Nhưng mà có một số cái vấn đề mà nó liên quan đến nano hiện nay nó đang bị hiểu lẫn lộn.
Chưa hiểu rõ, cái người tiêu dùng người ta chưa hiểu rõ thế nào là sản phẩm nano.
Và thế nào là sự khác biệt giữa cái sản phẩm thực sự là nano và sản phẩm nó gọi là chưa đúng là nano.
Thế rồi người ta sử dụng.
Bởi vì nó là một cái.
Mỹ từ và nó là cái nó gọi giống như là chiều.
Nó gọi là.
Nó gọi là xu hướng ấy.
Thì người ta cứ dùng cái từ nano rất là nhiều.
Thì đấy cũng là thử thách.
Và làm thế nào để cho người tiêu dùng, từ cả bác sĩ lẫn cả người dân hiểu rõ được cái việc đấy.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là trách nhiệm của những nhà khoa học.
Rồi nhà khoa học thì ở đây có hai đối tượng khoa học ạ.
Những nhà khoa học cơ bản là những người chuyên ngành về trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học cơ bản, ví dụ như hóa học hoặc là vật lý.
Thế còn một đối tượng nữa đấy là các nhà khoa học, nhưng mà sẽ sử dụng, có nghĩa là nhà khoa học ứng dụng.
Thì cụ thể ở đây là các nhà khoa học trong lĩnh vực y dược là dược sĩ và bác sĩ.
Và cái cuối cùng nữa là bên truyền thông.
Để chúng ta hiểu đúng và dùng đúng các sản phẩm.
Tôi xin bổ sung này.
Cái nhà máy sinh phẩm Việt Lai ấy.
Ở Việt Nam thì thông tin các thứ nó có vẻ đơn giản đấy.
Nhưng mà bữa tôi đi công tác ở nước ngoài, một ông bạn rất thân của tôi, ông là giáo sư, ông chúc mừng tôi.
Ông đọc trên cái thông tin của Canada là thành quả lớn nhất của công nghệ y nano vừa qua trên thế giới là có nhà máy sản xuất sinh dược nano ở Việt Nam.
Dạ vâng. Ông ấy chúc mừng tôi như thế, nhưng mà đấy là cái mà tôi thấy rất là tự hào.